Cho rằng hai bên có lợi thế rất lớn trong việc tăng cường kết nối hệ thống các cửa khẩu đường bộ, cảng biển.
Thời gian tới, hai bên cần tăng cường xây dựng và kết nối các hệ thống cửa khẩu, nâng cao mức độ thuận lợi hóa thương mại.
Nhằm phục vụ nhu cầu trao đổi hàng hóa ngày càng tăng giữa doanh nghiệp hai bên.
Thưa quý vị, Hà Nội cũng như rất nhiều thành phố khác của châu Á đang phải đối mặt với những thách thức.
Trong việc kết hợp sự phát triển của đô thị với việc giữ gìn bản sắc văn hóa.
Vậy làm thế nào để vừa bảo tồn nhưng vẫn phát triển?
Đó là chủ đề của hội thảo Các thành phố tương lai và sự bảo tồn diễn ra tại Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội.
Sự kiện do Đại sứ quán Italia và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp tổ chức.
Tại hội thảo, ý kiến các đại biểu đã làm rõ hơn về sự cần thiết của việc phát triển Hà Nội trở thành một thành phố thông minh.
Song hành cùng với những di sản kiến trúc rộng lớn, các công trình văn hóa lịch sử vô giá.
Việc đô thị hóa là bắt buộc.
Nhưng cũng cần gìn giữ các nét văn hóa, bởi đó là yếu tố quan trọng.
Ảnh hưởng tới sự phát triển bền vững của ngành du lịch Hà Nội, Việt Nam.
Hà Nội là một trong những thành phố có nhiều di sản văn hóa, nhiều công trình kiến trúc độc đáo cần được bảo tồn.
Trong xã hội hiện đại, đô thị hóa nhanh, các bạn cần phải chú trọng bảo tồn, gìn giữ những công trình văn hóa đặc sắc này.
Bởi đây chính là những điểm thu hút du khách quốc tế đến với Hà Nội.
Việc bảo tồn cần phải được thực hiện bởi chính các bạn.
Những công dân thủ đô cũng như du khách đến tham quan thủ đô của các bạn.
Các chuyên gia, nhà khoa học, kiến trúc sư đã đưa ra những cách tiếp cận mới cho sự phát triển thông minh của thủ đô của Việt Nam.
Một số ý kiến đã đề cập đến sự tác động của con người, thiên nhiên với cảnh quan và tương lai của phố cổ Hà Nội.
Thông qua các phân tích và nghiên cứu giải pháp thiết kế và bảo tồn đô thị tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Những ý kiến đóng góp từ kinh nghiệm thực tiễn của Italia cũng được phân tích và chia sẻ tại hội thảo.
Italia là nước có truyền thống lâu đời trong việc bảo vệ di sản văn hóa.
Không những là nước có số lượng di sản được UNESCO công nhận nhiều nhất trên thế giới.
Mà quốc gia này còn rất coi trọng công tác bảo tồn, mong muốn giữ gìn lịch sử văn hóa cùng với sự phát triển của dân sinh.
Các chuyên gia của Italia luôn sẵn sàng chia sẻ với các đối tác quốc tế.
Đặc biệt là các nước coi trọng truyền thống như Việt Nam, di sản văn hóa và phát triển đô thị có thể cùng tồn tại.
Hội thảo được tổ chức tại Hà Nội là một phần của chương trình tổng thể liên quan tới các thành phố quan trọng nhất của Đông Nam Á.
Với cách tiếp cận tốt nhất, bao gồm việc giữ gìn bản sắc và nguồn gốc của các công trình lịch sử.
Thông qua việc tái sử dụng và điều chỉnh phù hợp với nhu cầu hiện đại là mục đích chính của những người đề xuất ý tưởng tổ chức hội thảo.
Thưa quý vị, với việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực.
Các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội thâm nhập vào các thị trường lần đầu có quan hệ FTA nhưng rất giàu tiềm năng.
Tuy nhiên, để tận dụng tối đa cơ hội từ các thị trường này thì các doanh nghiệp cần phải nhận thức và tuân thủ chặt chẽ những quy tắc liên quan tới xuất xứ hàng hóa.
Trong số các quốc gia tham gia CPTPP, có tới ba nước mà Việt Nam lần đầu tiên có quan hệ FTA là Canada, Mexico và Peru.
Đặc biệt, đây đều là những nước có cam kết cắt giảm tỷ lệ thuế quan cho hàng hóa Việt Nam.
nhưng các doanh nghiệp việt nam sẽ có cơ hội thâm nhập vào các thị trường lần đầu tiên có quan hệ fta là canada

Chính vì vậy, Việt Nam có thể tăng cường hơn nữa xuất khẩu các mặt hàng thế mạnh.
Đồng thời tìm kiếm cơ hội đẩy mạnh xuất khẩu một số mặt hàng tiềm năng sang các thị trường này.
Tuy nhiên, những quy tắc về hàng hóa xuất xứ mà CPTPP đặt ra khi xuất khẩu sang các thị trường này sẽ là rào cản thực sự cho các doanh nghiệp chưa sẵn sàng.
Rất nhiều doanh nghiệp cũng tỏ ra lo lắng là vì khi họ thắt chặt các cái việc mà các cái chỉ tiêu chất lượng giống như là nguồn gốc xuất xứ.
Thì doanh nghiệp sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Và những doanh nghiệp mà làm theo kiểu chụp giật sẽ không còn cơ hội. Đấy thì.
Nhưng mà chúng tôi cũng lại nhìn theo góc độ tích cực khác là chính cái việc mà thắt chặt các cái chỉ tiêu chất lượng.
Các cái hồ sơ nguồn gốc năng lực thì sẽ giúp cho cái sản phẩm của Việt Nam sẽ càng ngày phải chuẩn chỉnh hơn.
Chứ không phải làm theo cái nhu cầu của một thị trường dễ tính nữa.
Thì nhờ đó thì những người tiêu dùng Việt Nam là sẽ được sử dụng sản phẩm sạch đúng nghĩa của nó.
Từ một cách nhìn khác, quy tắc xuất xứ chính là công cụ vô hiệu hóa ưu đãi thuế quan FTA.
Nếu hàng hóa không đáp ứng các quy tắc xuất xứ và cũng là công cụ phân biệt lợi thế về thuế quan của các nước trong FTA với các nước bên ngoài FTA.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp cần phải thường xuyên tìm hiểu, nắm rõ thông tin về quy tắc xuất xứ hàng hóa.
Thực hiện các quá trình bảo đảm về yêu cầu xuất xứ hàng hóa.
Cũng như các hồ sơ, giấy chứng nhận.
Theo quy định của nước nhập khẩu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO vừa tổ chức cuộc họp liên lạc về thực phẩm.
Giữa các doanh nghiệp Nhật Bản với các bộ ngành về hoạt động xuất nhập khẩu và kinh doanh thực phẩm.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắt của các doanh nghiệp Nhật Bản đang kinh doanh thực phẩm tại Việt Nam.
Trong những năm qua, Việt Nam đã có nhiều cải cách giảm thiểu thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài đến Việt Nam kinh doanh làm ăn.
Hiện Nhật Bản có hơn 80 doanh nghiệp đang kinh doanh trong lĩnh vực thực phẩm tại Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp này khi tham gia vào thị trường Việt Nam vẫn còn một số khó khăn vướng mắc.
Cần được các cơ quan chức năng xem xét giải quyết triệt để hơn, như tổ chức thực hiện và tần suất lấy mẫu hàng hóa nhập khẩu.
Việc sửa đổi giá trong hóa đơn khi thông quan thực phẩm, rút ngắn thời gian phân tích.
Thống nhất dữ liệu phân tích tại cơ sở kiểm nghiệm thành phần.
Những vướng mắc của các doanh nghiệp thực phẩm Nhật Bản đã được các bộ ngành liên quan của Việt Nam nhanh chóng tháo gỡ.
Thông tin cặn kẽ nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất để doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư.
Kinh doanh hiệu quả, thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại giữa hai quốc gia.
Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch công tác năm 2000.
Và tổng kết phong trào thi đua khen thưởng năm 2018 trong lĩnh vực phát thanh truyền hình.
Nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong công tác này và nhìn lại các tồn tại hạn chế.
Để từ đó đề ra những phương hướng tháo gỡ, phát huy vai trò của báo chí, xuất bản.
Trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền và định hướng xã hội.
Những năm qua, ngành phát thanh truyền hình cùng với hệ thống báo chí trong cả nước đã tích cực tham gia.
Các phong trào, đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, xây dựng phong cách công tác.
Của người đứng đầu, cán bộ đảng viên, qua đó đã khơi dậy khí thế thi đua lao động trong các đơn vị.
Cơ quan báo chí, các bộ ngành, nhất là trong cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, phong trào khởi nghiệp.
Qua đó đã tạo nên nhiều hiệu ứng tốt trong dư luận và xã hội, đặc biệt là trong tầng lớp thanh niên.
Tuy nhiên, tại hội nghị, các đại biểu cũng cho rằng ngành phát thanh truyền hình đang đối mặt với một số.
Khó khăn thách thức như tình hình tài chính, nguồn thu, sự cạnh tranh của các loại hình báo chí trong.
Xu thế đổi mới và công nghệ phát triển. Rất cần có cơ chế tạo sự thúc đẩy phát triển cho phát thanh.
Truyền hình, cũng như đòi hỏi phải hiện đại hóa các phương tiện kỹ thuật và tái cơ cấu lại tổ chức.
Bộ máy để bảo đảm theo kịp với sự phát triển của thế giới và khu vực.
Trước đó, cũng trong khuôn khổ chương trình hội nghị tổng kết phong trào thi đua khen thưởng năm hai nghìn mười chín.
Trong lĩnh vực phát thanh truyền hình đã diễn ra triển lãm quốc tế về công nghệ, dịch vụ quảng cáo.
và in ấn bao bì với quy mô gần 500 gian hàng của gần 150 doanh nghiệp trong nước và quốc tế như máy.
In phun kỹ thuật số, máy khắc kim loại, các đèn led trang trí chiếu sáng. Triển lãm sẽ kết thúc vào ngày
hai tháng ba.

đoàn viên thanh niên thành phố hồ chí minh đoàn viên thanh niên thành phố hồ chí minh

Năm 2018 là năm mà đồng bằng sông Cửu Long có những thành tựu nổi bật.
Kinh tế vùng tiếp tục tăng trưởng ấn tượng với mức tăng bình quân đạt 7,8%, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.
Theo số liệu thống kê của VCCI Cần Thơ, đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Có giá trị sản xuất công nghiệp đạt 716.000 tỷ đồng, tăng 12% so với năm 2017.
Và cũng là giá trị đạt cao nhất từ trước đến nay.
Kim ngạch xuất khẩu dùng lần đầu tiên đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2019 là năm khá đặc biệt với kinh tế Việt Nam.
Các hiệp định thương mại có hiệu lực, chiến tranh thương mại toàn cầu.
Áp lực cạnh tranh quốc tế ngày càng khốc liệt.
Để phát huy hơn nữa những thành quả năm 2018 và đối mặt những thách thức.
Ông Nguyễn Phương Lam, Giám đốc VCCI Cần Thơ chia sẻ.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cần nhiều nguồn vốn hơn nữa đầu tư về hạ tầng.
Doanh nghiệp cần một chính quyền năng động hơn trong việc kiến tạo môi trường kinh doanh thật sự thông thoáng.
Hiệp hội cần doanh nghiệp tham gia tích cực hơn nữa để tạo sự liên kết trong cộng đồng.
Từ đó sản sinh ra nhiều doanh nghiệp lớn, nối kết, mang tính dẫn dắt.
Đủ năng lực cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Ngày 20 tháng 3 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Phong trào thi đua yêu nước năm 2018, phát động và ký kết giao ước thi đua năm 2018.
Tiếp tục triển khai phong trào thi đua cùng cả nước, Lâm Đồng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Năm 2018, toàn tỉnh có thêm 12 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số lên 87 trên 116 xã nông thôn mới, đạt tỷ lệ 75.
Cùng với đó, hiện các xã thuộc thành phố Đà Lạt và huyện Bảo Lộc đã.
Đạt chuẩn nông thôn mới, đang hoàn thiện hồ sơ công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Dịp này có 12 gia đình tiêu biểu được tặng thưởng huân chương độc lập hạng 3, 9 tập thể và 21 cá nhân.
Được tặng thưởng huân chương lao động các hạng, 31 tập thể và 25 cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường trong cộng đồng.
Mới đây, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đơn vị cấp thoát nước đô thị đã tổ chức cho đoàn viên thanh niên.
Tham gia hành trình trải nghiệm thực tế một ngày làm công nhân thoát nước đô thị.
Đây cũng là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm ngày thành lập đoàn ngày 26 tháng 3.
Ngay từ sáng sớm, tại công viên Gia Định, 25 đoàn viên thanh niên tiêu biểu của quận đoàn Phú Nhuận.
Đã trải nghiệm về công việc thường ngày của một công nhân đô thị.
Từ đó mỗi đoàn viên đã hiểu hơn về công việc vất vả, đặc thù mà ít người biết đến này.
Em cứ nghĩ là nếu như mà người ta đã xây dựng được hệ thống cống ở trên đây mà gọn gàng sạch như vậy.
Thì ở dưới em nghĩ sẽ rất là sạch.
Nhưng mà xuống đây mới thấy được sự vất vả của các anh ở đây, bùn cống đồ rất là dơ.
Đó cũng là một cái trải nghiệm mà em nghĩ rằng là nó sẽ mang lại cho mình nhiều cái cảm giác.
Nhiều hơn nữa trong những cái hành động thiết thực để mình có thể chung tay cùng vì cộng đồng bảo vệ môi trường.
Mong muốn các lãnh đạo các địa phương như quận, huyện, phường, xã.
Chúng ta có thể những cái trải nghiệm thực tế như thế này để thấu hiểu hơn những người công nhân thoát nước.
Cũng như là có những cái quyết sách đúng đắn hơn trong việc chỉ đạo lãnh đạo.
Mình trong thời gian sắp tới cho thành phố ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Sau khi kết thúc hành trình trải nghiệm, mỗi bạn trẻ sẽ truyền tải thông điệp đến người dân.
Về bảo vệ hệ thống thoát nước, không xả rác bừa bãi, bảo vệ môi trường.
Để cuộc vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Đây là một hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập đoàn của Tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh.
Trực thuộc Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Với chức năng tổ chức các cuộc họp báo, sự kiện báo chí, truyền thông.
Để các cơ quan đảng, chính quyền, tổ chức cá nhân được phép tổ chức họp báo theo đúng quy định.
Trung tâm báo chí thành phố có nhiệm vụ tổ chức thu thập, tổng hợp và xử lý thông tin từ các cơ quan báo chí.
Đồng thời là đầu mối đề nghị lãnh đạo thành phố và các cơ quan chức năng của thành phố.
Cung cấp, định hướng, thông tin về các vấn đề dư luận xã hội đang bức xúc, quan tâm đến các cơ quan báo chí.
Trung tâm báo chí cũng sẽ tiếp nhận, xây dựng và chia sẻ cơ sở dữ liệu thông tin.
Từ các sở ban ngành quận huyện, các cơ quan có thẩm quyền khác.
Để cung cấp cho các cơ quan báo chí trong và ngoài nước.
Ngày 20 tháng 3, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bàn giao 6 cá thể khỉ.
Cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Để chăm sóc trước khi thả về môi trường tự nhiên.
Đây là 6 cá thể khỉ mặt đỏ và khỉ đuôi dài do người dân giao nộp cho hạt kiểm lâm Biên Hòa.
Và Trung tâm Lâm nghiệp Biên Hòa chăm sóc từ 7 năm nay.
Đến nay do một số cá thể khỉ đã sinh con, trong khi kỹ thuật kiểm soát gen giữa các loài khỉ gặp khó khăn.
Đồng thời mong muốn 6 cá thể khỉ được trở về với môi trường sống tự nhiên.
Nên hạt kiểm lâm Biên Hòa và Trung tâm Lâm nghiệp Biên Hòa đã bàn giao số khỉ trên.
Cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã.
Tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để chăm sóc.
Thưa quý vị, giá thu mua mía nguyên liệu thấp lại không đồng đều giữa các nhà máy.
Khiến cho người nông dân rất bức xúc.
Trên thực tế cũng đang xảy ra tình trạng tranh chấp nguyên liệu mía.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Về bất cập trong giá thu mua mía tại đây.
Là vùng nguyên liệu của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Có hơn 5.000 hectare mía.
Niên vụ 2018-2019, nhiều nông dân ký hợp đồng bao tiêu mía với nhà máy.
Và được cấp phiếu đốn.
Nhưng do giá thu mua thấp hơn so với các nhà máy khác trong tỉnh.
Nên nông dân bức xúc.
Đối với mía đạt 10 chữ đường.
Công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa chỉ mua với giá 750.000 đồng một tấn.
Thấp hơn các nhà máy khác từ 70 đến 100 nghìn đồng một tấn.
Giá mía thấp lại chênh lệch lớn giữa các nhà máy.
Nông dân cầm chắc thua lỗ.
Chúng tôi so sánh.
Giữa ba nhà máy ở trong tỉnh.
Nhà máy Vạn Phát, rồi KCB, rồi nhà máy Tuy Hòa.
Là nó có cái sự chênh lệch.
Cho nên là.
Người nông dân người ta cũng rất là bức xúc của vấn đề này.
Người ta muốn có một cái sự bình đẳng trong vấn đề giá cả.
Còn người ta không trách giá của thị trường.
Thị trường có thể lên hoặc là xuống.
Nhưng mà về cơ chế trong một tỉnh là phải như nhau.
Nó phải tạo sự hài hòa.
Chênh lệch, nó có sự chênh lệch nhỏ thôi. Nhưng mà.
Chênh lệch ở đây thì nói chung hiện nay thì.
Mức độ 60 tấn trên 1 ha thì giá 750 đồng.
Thì bà con không còn lợi nhuận.
Do tranh lệch giá nên đã có nhiều hiện tượng.
Nông dân ở vùng nguyên liệu của công ty cổ phần mía đường Tuy Hòa.
Bán mía cho tư thương đem đi tiêu thụ ở nhà máy khác.
Dẫn đến tranh chấp vùng nguyên liệu.
Thế nhưng đại diện nhà máy lại cho rằng.
Không phải do cơ chế về giá dẫn đến tình trạng trên.
Giá cả thì tôi đề nghị là yêu cầu nhà máy khó thì nó khó.
Khăn chung cho nên yêu cầu các nhà máy.
Phải đảm bảo cái công bằng.
Để cho nông dân là người ta không.
Nữa là Shopee được nhà máy cũng cùng trong địa bàn.
Nhà máy là giá thế này.
Nhà máy giá khác thì là không ổn.
Nếu có vấn đề để cho vấn đề xảy ra.
Thì vấn đề là tranh chấp.
Nguyên liệu nó sẽ xảy ra.
Cho nên chúng tôi cũng đã ban điều hành khu huyện.
Cũng đã đề nghị nhà máy phải làm rõ ràng việc này.
Để rồi cho nông dân người ta.
Là người ta thấy là tin tưởng được.
Nhà máy là rất là công bằng.
Điều đáng nói ở đây là khi có.
Được vùng nguyên liệu và sản xuất thuận lợi.
Các nhà máy đều cam kết đồng hành.
Chia sẻ lợi ích với.
Người trồng mía trong mọi điều kiện.
Nay gặp phải khó khăn, có nhà máy.
Gần như bỏ ngỏ cơ chế hỗ trợ phù hợp.
Cho nông dân.
Thưa quý vị, đã từ nhiều năm qua.
Người dân thị trấn Trại Cau và xã Cây Thị.
Huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Phải sống trong thấp thỏm lo âu.
Vì những hiện tượng như là sụt lún đất.
Mất nước, nứt nhà.
Tháng 11 năm 2018 thì các cơ quan.
Chức năng đã xác định được nguyên nhân.
Đó là do các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Trên địa bàn gây ra. Thì nhưng đến nay.
Việc bồi thường và hỗ trợ cho người dân.
Vẫn chưa được thực hiện.
Gia đình ông Đặng Quốc Tuấn.
Tổ 14 thị trấn Trại Cau.
Từ nhiều năm nay.
Sống trong thấp thỏm lo âu.
Trong khu nhà có nền sân nứt toác.
Kéo dài hàng chục mét.
Tường nhà siêu vẹo do nứt.
Nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Hiện cả gia đình ông Tuấn phải sống.
Trong căn nhà này với sự mòn mỏi.
Trông chờ hỗ trợ, bồi thường di rời đến nơi ở.
ở mới để ổn định cuộc sống
Không phải gia đình tôi, mọi người ở đây cũng thế thôi, người ta đang chờ cách giải quyết.
Nhưng nó chờ cái thời gian lâu quá.
Chủ trương thì có rồi, xác định được.
Doanh nghiệp chịu trách nhiệm nhưng đến bây giờ.
Đến mấy tháng rồi.
Tại tổ 14 thị trấn Trại Cau.
Có nhiều hộ nằm trong diện.
Phải di rời khẩn cấp. Tuy nhiên.
Việc bồi thường, hỗ trợ đến nay.
Chưa được giải quyết. Bên cạnh đó.
Để lo cho an toàn tính mạng của gia đình.
Đã có một số hộ gia đình phải bỏ lại.
Nhà cửa để thuê tạm ra nơi ở.
An toàn khác khiến cuộc sống.
Càng thêm khó khăn.
Bây giờ gia đình tôi là phải.
Phải đến 8 tháng nay rồi.
Hôm vừa rồi là.
Bị sụt hết cả cái mái tôn.
Bây giờ nghĩa là hôm ấy là.
May là không có ai ở đây.
Bây giờ là chúng tôi là mong muốn là.
Đền bù chúng tôi.
Càng sớm càng tốt để chúng tôi.
Ổn định cuộc sống.
Các cơ quan của nhà nước từ tỉnh huyện.
Cũng đang tích cực vào cuộc.
Hiện nay thì cũng đã có những cái con số rất là rõ ràng.
Cái việc thiệt hại của các hộ dân.
Do bị ảnh hưởng.
Đây cũng mong muốn của địa phương thì cũng muốn.
Làm thế nào đó phải là sớm nhất.
Để người dân không phải sống trong cái khu vực.
Nguy hiểm nữa mà xác định phải di dời là phải.
Ra khỏi nơi nguy hiểm ngay.
Tháng 11 năm 2018.
Các cơ quan chức năng.
Đã xác định được nguyên nhân sụt lún.
Rạn nứt là do các doanh nghiệp.
Khai thác khoáng sản trên địa bàn gây ra.
Gồm mỏ sắt Trại Cau.
Thuộc công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Công ty cổ phần luyện kim đen Thái Nguyên.
Và doanh nghiệp Anh Thắng.
Các cơ quan chức năng cũng xác định trách nhiệm.
Đền bù cụ thể đối với các doanh nghiệp này.
Nhưng để người dân sớm ổn định.
Cuộc sống rất mong chính quyền các cấp.
Của huyện Đồng Hỷ cùng các doanh nghiệp.
Liên quan khẩn trương có phương án.
Thực hiện đền bù cho người dân bị ảnh hưởng.
trong phần tin tức quốc tế
vụ xả súng tại utrecht
mỹ thắt chặt quy định đối với người nhập cư
Thắt chặt quy định đối với người nhập cư.
Hôm qua, cử tri Hà Lan đã đi bỏ phiếu.
Trong cuộc bầu cử địa phương.
Vốn được xem là cuộc trưng cầu.
Ý dân về các chính sách của Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte.
Trong bối cảnh chiến dịch tranh cử.
Bị phủ bóng bởi vụ xả súng kinh hoàng ở.

Là 3 người thiệt mạng và 9 người bị thương.

Tại cuộc bầu cử lần này, các đảng cánh hữu đã tập trung thúc đẩy vấn đề hội nhập.
Kết quả bỏ phiếu đang được theo dõi.

bởi đây sẽ làm mờ màn cho cuộc bầu cử nghị viện châu âu vào tháng năm tới
Tới, với dự đoán là các đảng dân túy sẽ chiếm ưu thế lớn. Sau vụ tấn công tại Utrecht, gần như toàn.
Bộ các đảng phái chính trị đã ngưng chiến dịch vận động tranh cử. Mặc dù đây chỉ là bầu cử cấp.
Tỉnh, song kết quả này sẽ quyết định thành phần của Thượng viện và Hạ viện tại Hà Lan.
Nếu như liên minh cầm quyền để mất thế đa số, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte sẽ cần thêm sự ủng hộ.
Của phe đối lập để có thể thông qua các dự luật. Các cử tri sẽ bầu ra 570 đại biểu tại 12 tỉnh.
Và những người này sẽ quyết định thành phần Thượng viện Hà Lan gồm 75 ghế vào ngày 27 tháng 5 tới.
Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad cho biết nước này sẽ thiết lập tòa án đặc biệt nhằm tập trung.
Xử lý các vụ án tham nhũng trước đây. Theo người đứng đầu chính phủ Malaysia.
Việc thành lập tòa án đặc biệt chống tham nhũng phù hợp với chương trình phòng chống tham nhũng quốc gia.
Và trong số những vụ án chưa được giải quyết, bao gồm cả việc xây dựng doanh trại quân đội.
Làm thay đổi dân số tại một số khu vực bầu cử.
Rất nhiều doanh trại kiểu này được xây dựng nhanh chóng trên cơ sở hoán đổi đất đai, nhưng sau bầu cử lại bị bỏ không.
Dù chúng ta không được can dự vào trình tự của tòa án, nhưng tham nhũng là vấn đề rất nghiêm trọng.
Và người dân chất vấn tại sao vẫn chưa được trừng phạt một số người đã phạm tội rõ ràng.
Cho nên chúng tôi muốn tòa án đặc biệt tiến hành xét xử càng sớm càng tốt.
Thủ tướng Mahathir cho biết thêm, ông phát hiện án tham nhũng được thụ lý như án thông thường mà không có bất cứ ưu tiên gì.
Đồng thời cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát và các sĩ quan nhà nước tiến hành điều tra một số cáo buộc về tham nhũng trong thời gian gần đây.
Tòa án tối cao Mỹ đã cho phép lực lượng chức năng nước này bắt giữ người nhập cư có án hình sự đang chờ bị trục xuất.
Thậm chí là nhiều năm sau khi họ mãn hạn tù.
Đây được coi là thắng lợi đối với Tổng thống Donald Trump khi ông đang theo đuổi các chính sách nhập cư cứng rắn.
Với 5 phiếu thuận và 4 phiếu chống, phán quyết trên đã tạm thời khép lại cuộc tranh luận.
Xung quanh việc giải nghĩa đạo luật trách nhiệm người nhập cư và cải cách nhập cư trái pháp luật ban hành vào năm 1996.
Theo đó, quy định chính phủ có thể bắt giữ người nhập cư có án hình sự khi người này mãn hạn tù.
Một số luật sư cho rằng điều này có nghĩa nhà chức trách chỉ được phép bắt giữ ngay sau khi nhóm đối tượng này được trả tự do.
Theo chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump, chính phủ có quyền bắt giữ những người này bất cứ khi nào.
Hồi tháng 6 năm 2018, Tòa án tối cao cũng đã nghiêng về phía ông Trump khi ủng.
Lệnh cấm đi lại đối với công dân của một số nước có đông người Hồi giáo sinh sống.
Hãng Google vừa giới thiệu nền tảng mới dành cho quá trình streaming game có tên gọi là Stadia.
Đây được xem là chiến lược mới của tập đoàn công nghệ này trước xu hướng chơi game dần chuyển từ các mẫu máy truyền thống.
Sang các nền tảng trực tuyến trong thời gian qua.
Tại hội nghị phát triển game ở San Francisco, Google đã giới thiệu Stadia với thông báo cho biết.
Nền tảng này cho phép người.
Sử dụng cả những trình duyệt mạng như Chrome hay các thiết bị sử dụng hệ điều hành Chrome OS.
Google khẳng định rằng tương lai của ngành game sẽ không phải là những mẫu máy truyền thống.
Mà là những trung tâm lưu trữ dữ liệu và các nền tảng như Stadia.
Các chuyên gia trang công nghệ cho rằng Stadia có thể sẽ mang tới những trải nghiệm thoải mái nhất cho game thủ.
Theo đó, họ chỉ cần một đường truyền mạng ổn định là có thể chơi game, thay vì phải tải về và cài đặt.
Sau đó, một tay cầm có chức năng kết nối Wi-Fi sẽ hỗ trợ người chơi cùng với tính năng trợ lý ảo của Google.
Ngoài ra, tay cầm này cũng có nút chia sẻ, giúp kết nối trực tiếp người chơi với dịch vụ chia sẻ video trực tuyến nổi tiếng của Google là YouTube.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.